Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19, bên cạnh những biện pháp phòng tránh sự lây lan của virus.
Bệnh viện Thống nhất tp hcm đã chủ động tăng cường trang bị thêm các máy xịt dung dịch rửa tay tự động.
Tại các khoa, phòng trong bệnh viện, phục vụ người bệnh cũng như là công tác điều trị.
Máy được mô phỏng từ thiết bị của Trung tâm Y tế Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang.
Và máy có nhiều cải tiến tiện dụng, nhất là nâng cao chất lượng kháng khuẩn trong mùa dịch COVID mười chín.
Cấu trúc của thiết bị gồm có nguồn điện, motor điện, đầu phun và hộp đựng dung dịch sát khuẩn.
Hộp có hai dạng, một dạng treo cố định dùng cho các nơi công cộng, dạng thứ hai có thể di chuyển mang tính cơ động.
Về nguyên lý, khi đưa tay vào, cảm biến sẽ nhận diện để kích bơm đồng thời mở van.
Nước rửa sẽ phun ra dạng tia, lượng nước nhiều hay ít, nhanh hay chậm.
Tùy thuộc vào thời gian để tay dưới thiết bị và điều chỉnh tốc độ, khi đưa tay ra, cả bơm và van cùng ngắt.
Thiết bị này hiện được lắp đặt tại các vị trí cần thiết trong bệnh viện và một số các cơ quan ban ngành.
Trên địa bàn thành phố nhằm phục vụ công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Bên cạnh đó, độ phun đều trên bề mặt sẽ tiết kiệm dung dịch và dễ sử dụng.
Không cần chạm vào thiết bị cũng sẽ hạn chế được tình trạng lây nhiễm chéo.